Hiện các tỉnh thành thuộc nhóm nguy cơ cao và có nguy cơ đối với dịch COVID-19 đã cơ bản dừng việc thực hiện cách ly xã hội.
Người dân cũng đang dần bắt nhịp lại với cuộc sống thường nhật, nhưng với những thói quen mới, những cảm nhận mới.
Việc giãn cách xã hội trong những ngày vừa qua đã thay đổi nhịp sinh hoạt của người dân như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đeo khẩu trang khi đi ra ngoài, đảm bảo giữ khoảng cách, luyện tập thể dục, thể thao hàng ngày để tăng cường thể lực.
Qua một thời gian thực hiện nếp sinh hoạt theo tinh thần chống dịch như chống giặc đã dần hình thành thói quen đối với người dân thủ đô trong việc bảo đảm giữ gìn sức khỏe an toàn cho mình và cộng đồng. Cũng như nhân dân.
Trong thành phố Hà Nội đều chấp hành đầy đủ mọi chủ trương của nhà nước, chấp hành rửa tay sạch sẽ và tiếp xúc mọi người phải đeo khẩu trang và cách ly mọi người cách xa 2 mét, kể cả đi tập, kể cả trong mọi việc mà mua bán và giao tiếp. Hết cái thời gian cách ly để chúng tôi lại được trở lại cái ngày mà hàng ngày vẫn thực hiện được, đó là đi bộ quanh hồ điều hòa của thành phố Giao Lưu.
Chúng tôi thực hiện cái rửa tay này, thứ hai là đeo khẩu trang, thứ ba là nói với mọi người nhẹ nhàng để tránh cái hơi thở mình ra ngoài.
Còn với tiệm cắt tóc này, trước thời điểm dịch, trò chuyện giao lưu là một chiêu để thu hút khách hàng.
Thì nay cả chủ quán và khách hàng đều tuân thủ những quy định mới thú vị như thế này.
Sau khi giãn cách xã hội ấy, mình đi cắt tóc thì mình rất ấn tượng là mọi người vẫn có ý thức phòng tránh trong cái khoảng thời gian mà giãn cách xã hội này.
Mình ấn tượng với cái slogan ở hiệu tóc này như thế này. Các bạn có thể nhìn thấy.
Thì mọi người rất có ý thức trong việc là hạn chế giao tiếp, đeo khẩu trang để hạn chế nhất cái khả năng cái việc bắn nước bọt hay là lây nhiễm.
Có thể thấy những nếp sống tưởng chừng đã quá thân thuộc thì nay được thay đổi theo một cách tích cực hơn.
Hình thành thêm những thói quen mới vì sức khỏe để chung sống với dịch bệnh vẫn đang còn tiềm ẩn.